Xin kính chào quý vị khán giả đã đến với bản tin toàn cảnh COVID-19 chiều ngày 18.
Chương trình được phát sóng trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Hãy đăng ký theo dõi kênh của chúng tôi để cập nhật những thông tin COVID mới nhất.
Sau đây, xin mời quý vị và các bạn cùng đón xem một số tin tức trong buổi chiều ngày hôm nay.
Chủ tịch Hội đồng nhân dân thành phố Hồ Chí Minh bà Nguyễn Thị Lệ khẳng định, đến thời điểm hiện tại,
Cả 22 quận, huyện và thành phố Thủ Đức đã đạt tiêu chí kiểm soát dịch, chuẩn bị sẵn sàng bước vào giai đoạn bình thường mới.
Liên quan đến tình hình mưa lũ tại các tỉnh miền Trung Tây Nguyên.
Trong những ngày qua, mưa lớn kéo dài đã khiến nhiều khu vực ngập sâu, đường xá bị chia cắt, người dân phải chạy lũ trong đêm.
Đã ghi nhận những trường hợp bị mất tích do nước lũ cuốn trôi.
Nhiều trường đại học tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cho phép sinh viên đã tiêm đủ liều vaccine, có điều kiện di chuyển đến trường, được học trực tiếp các học phần thực hành, thí nghiệm, đồ án, khóa luận tốt nghiệp.
Trong khi đó, một số trường tại Hà Nội đã lên phương án cho sinh viên trở lại học tập trung.
Theo hướng dẫn mới nhất của Bộ Y tế về xét nghiệm COVID-19, không bắt buộc phải xét nghiệm tất cả các trường hợp.
chỉ có hai nhóm cần xét nghiệm khi đi lại giữa các địa phương và trên địa bàn
Và trên địa bàn.
Ngay sau khi Phú Thọ phát hiện 45 người nhiễm COVID-19, Sở Y tế tỉnh Lào Cai đã ra thông báo khẩn yêu cầu người dân từng đến và về từ Phú Thọ.
Từ ngày 10 tháng 10 trở lại đây, chủ động khai báo y tế.
Vừa qua trên địa bàn tỉnh Bình Phước đã xuất hiện thông tin lực lượng chức năng.
Dán niêm phong cửa xe ô tô của người dân, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước cho biết đã chấn chỉnh, nhắc nhở không để xảy ra sự việc tương tự.
trong lúc dịch bệnh ở nhiều tỉnh miền tây tỉnh bình phước đã được xét nghiệm covid mười chín
Bệnh ở nhiều tỉnh miền Tây có dấu hiệu tạm lắng, thì hai tỉnh Sóc Trăng và Cà Mau lại trở thành điểm nóng khi vượt lên dẫn đầu số ca mắc COVID-19 trong khu vực.
Việc đi lại của người dân giữa hai tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh thuận lợi hơn sau khi cơ quan chức năng không yêu cầu kiểm tra giấy xét nghiệm dù tiêm vaccine hay chưa.
Đó là những thông tin sẽ có trong bản tin toàn cảnh Covid ngày hôm nay.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Tại kỳ họp thứ 3 Hội đồng Nhân dân tp Hcm khóa 10.
Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tp Hcm bà Nguyễn Thị Lệ khẳng định.
Đến thời điểm hiện tại, cả 22 quận, huyện và thành phố Thủ Đức đã đạt tiêu chí kiểm soát dịch, chuẩn bị sẵn sàng bước vào giai đoạn bình thường mới.
Phát biểu khai mạc kỳ họp thứ 3 Hội đồng nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh khóa 10.
Bà Nguyễn Thị Lệ, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh chia sẻ.
Đây là kỳ họp rất quan trọng của Hội đồng Nhân dân thành phố để đánh giá sâu sắc, toàn diện những nỗ lực, cố gắng của thành phố trong kiểm soát dịch COVID-19.
Bà Lệ cho biết, tính đến 17 tháng 10, thành phố có 417.208 ca mắc COVID-19, 240.797 ca trị khỏi và xuất viện.
Số ca nhiễm trong ngày đã giảm xuống mức ba con số.
Số ca tử vong giảm rất sâu xuống hai con số.
Tỷ lệ tiêm vaccine mũi 1 cho người từ đủ 18 tuổi trở lên đạt gần 99% và tỷ lệ tiêm mũi 2 đạt trên 76.
Thực hiện chỉ thị 18 của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố, một số hoạt động kinh tế xã hội đã được thí điểm mở cửa trở lại.
Đây là tín hiệu tích cực để tiếp tục triển khai các hoạt động kinh tế xã hội với phương châm mở cửa từng bước, an toàn, vững chắc.
Bà Lệ nhấn mạnh, đến hôm nay, chúng ta có thể báo cáo trước đồng bào, cử tri thành phố, cả 22 quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Đã đạt tiêu chí kiểm soát dịch, chuẩn bị sẵn sàng bước vào giai đoạn bình thường mới.
Tuy nhiên, để đạt được kết quả như hiện nay, theo bà Lệ, thành phố Hồ Chí Minh đã phải trả cái giá không nhỏ.
Trong gần 5 tháng qua đã buộc thành phố phải duy trì giãn cách xã hội nhiều lần và áp dụng các biện pháp phòng chống dịch triệt để.
Từ đó ảnh hưởng nghiêm trọng đến sản xuất và đời sống của nhân dân.
Các lĩnh vực sản xuất kinh doanh 9 tháng đầu năm 2021 giảm mạnh.
Giá trị tổng sản phẩm GRDP ước giảm 4,98% và dự báo cả năm giảm 5,06%.
Trong khi mục tiêu là tăng 6%, tổng số vốn đầu tư công giải ngân chỉ đạt 32% kế hoạch.
Qua rà soát, dự kiến Thành phố Hồ Chí Minh chỉ đạt 11 trên 29 chỉ tiêu mà nghị quyết Hội đồng nhân dân thành phố đặt ra.
Và không hoàn thành 13 trên 29 chỉ tiêu, 5 chỉ tiêu chưa tính toán được.
Dự báo thu ngân sách nhà nước không giảm sâu nhưng khó hoàn thành kế hoạch.
Liên quan đến tình hình mưa lũ tại các tỉnh miền Trung, Tây Nguyên.
Trong những ngày qua, mưa lớn kéo dài đã khiến nhiều khu vực ngập sâu, đường xá bị chia cắt.
Người dân phải chạy lũ trong đêm, đã ghi nhận những trường hợp bị mất tích do nước lũ cuốn trôi.
Những ngày qua, khu vực từ Hà Tĩnh đến Quảng Ngãi xuất hiện mưa to đến rất to.
Do mưa lớn nên lũ từ các sông từ Nam Quảng Bình đến Bình Định, Kon Tum và Gia Lai lên nhanh.
Khiến nhiều khu vực thấp trũng chìm trong biển nước.
Tại tỉnh Gia Lai, mưa lũ khiến hàng chục nhà dân ở thành phố Pleiku bị ngập nước.
Ngoài ra, một số ngầm tràn đường giao thông tại huyện Krông Cho, Đức Cơ, Mang Yang, Iapa, Chư Prong, Kapang, Chư Sê bị nước tràn qua.
Ảnh hưởng đến việc đi lại của người dân.
Mưa lũ cũng gây sạt lở hàng loạt vị trí trên các tuyến đường giao thông tại các huyện Đức Cơ, Đắk Đoa, Công Cho.
Tính đến 16 h ngày 17 tháng 10, tỉnh Kon Tum có 28 căn nhà bị ảnh hưởng do mưa lũ.
Huyện Đắc Lây phải tổ chức di rời 67 hộ dân tại các xã Mường Hong, Đắc Pây, Sốp, thị trấn Đắc Lây đến nơi an toàn.
Tỉnh lộ 677 nối xã Đắc Hình, Đắc Si đến xã Đắc Côi, huyện Con Rẫy, sạt lở một số điểm.
Nước sông Poco, huyện Đắk Glei dâng cao, cầu treo bắc qua sông nối thị trấn Đắk Glei với các thôn Đông Sông, Đông Thượng bị nước lũ cuốn trôi mố cầu.
Tại Quảng Nam, mưa lớn khiến nhiều khu vực ở các huyện miền núi như Tây Giang, Nam Trà My bị ngập cục bộ, sạt lở chia cắt.
Cụ thể, tuyến đường Hồ Chí Minh đoạn qua xã A Vương, huyện Tây Giang bị sạt lở.
Dòng nước suối chảy xiết khiến các phương tiện di chuyển từ thành phố Đà Nẵng, huyện Đông Giang lên Tây Giang không thể lưu thông.
Tuyến quốc lộ 40B từ Bắc Trà My lên Nam Trà My, đoạn ngầm sông Trường và sông Oa, ngập sâu khiến các phương tiện bất lực không qua được.
Tại vùng rốn lũ huyện Đại Lộc, mưa lớn kết hợp với hồ thủy điện ở thượng nguồn xả lũ khiến nước sông Vu Gia dâng cao.
Một khu dân cư ven sông Vu Gia, thị trấn Ái Nghĩa, huyện Đại Lộc bị nước bủa vây.
Tại phố cổ Hội An, mưa to kéo dài khiến mực nước trên sông Hoài, một nhánh của sông Thu Bồn, chảy qua phố cổ dâng cao.
Tối 17 tháng 10, tại các xã vùng ven sông Kiến Giang, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình, nước sông lên nhanh.
Nhiều tuyến đường bị nước lũ chia cắt, người dân chuẩn bị thuyền bè trong đêm để phòng lũ lớn.
Tại Quảng Trị, Thường trực Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh này cho biết.
Mưa lớn trong những ngày qua làm nước sông dâng cao, gây ngập tại các ngầm tràn và chia cắt một số tuyến đường ở khu vực miền núi.
Đặc biệt tại một số tràn trên địa bàn huyện Đắk Rông như tràn Tà Rụt, A Vao, trên đường vào trung tâm xã A Vao, tràn Ba Lòng xã Ba Lòng, cầu tràn Đá Đỏ xã Ba Nang, tràn Ly Tôn xã Tà Long và một số khu vực lực lượng chức năng phải lập biển cấm người qua lại.
Thưa quý vị và các bạn, trước tình hình mới, nhiều trường đại học tại thành phố Hồ Chí Minh cho phép sinh viên đã tiêm đủ liều vaccine.
Có điều kiện di chuyển đến trường, được học trực tiếp các học phần thực hành, thí nghiệm, đồ án, khóa luận tốt nghiệp.
Trong khi đó, một số trường tại Hà Nội đã lên phương án cho sinh viên trở lại học tập trung.
Đại học Công nghiệp Thực phẩm Tp Hcm là trường mới nhất ở Tp Hcm.
Thông báo cho phép sinh viên đến trường học thực hành, thí nghiệm để hoàn tất đề tài, khóa luận tốt nghiệp từ ngày 25 tháng 10.
Nhà trường ưu tiên cho sinh viên năm cuối để đảm bảo tiến độ đào tạo, tốt nghiệp theo kế hoạch.
Từ ngày 1 tháng 11, sinh viên Đại học Sư phạm Kỹ thuật Thành phố Hồ Chí Minh cũng có thể trở lại trường để học các học phần thực hành, thí nghiệm, khóa luận tốt nghiệp.
Người học và giảng viên phải tiêm đủ liều vaccine theo hướng dẫn của ngành y tế và điều kiện di chuyển đến trường.
Lãnh đạo Đại học Công nghiệp Tp Hcm cho biết, các học phần lý thuyết được xác định dạy học trực tuyến hết học kỳ 1.
Trong tình hình mới, trường sẽ tạo điều kiện cho những sinh viên đã tiêm đủ hai mũi vaccine có xét nghiệm âm tính với covid mười chín.
Và có nhu cầu hoàn thiện gấp các môn thực hành, thí nghiệm, khóa luận tốt nghiệp tới trường học trực tiếp từ tháng 11.
Đại học Bách khoa, Đại học Quốc gia Tp Hcm là trường sớm thông báo cho sinh viên có đủ điều kiện được đăng ký học trực tiếp.
Các học phần thực hành, thí nghiệm tại trường.
Tạm thời, trường chỉ cho phép sinh viên thực hiện thí nghiệm, thực hành tại cơ sở Lý Thường Kiệt, quận 10, tp Hcm.
Dự kiến cuối tháng 10, nhà trường có thể triển khai dạy học trực tiếp.
Tại Hà Nội, Đại học Ngoại thương là một trong những trường đang chuẩn bị phương án dạy học tập trung.
Đại học Ngoại thương cho biết, nhà trường đang theo dõi các quyết định liên quan đến người ngoại tỉnh trở lại Hà Nội.
Để sắp xếp thời gian cho sinh viên trở lại trường.
Một trong những yếu tố quan trọng để quyết định thời điểm dạy học tập trung là điều kiện tiêm vaccine của sinh viên và người dạy.
Hiện 100% giảng viên, nhân viên của Đại học Ngoại thương tại Hà Nội đã được tiêm đủ hai mũi vaccine.
Phần lớn sinh viên của trường ở Hà Nội cũng đã được tiêm vaccine.
Nhưng tỷ lệ sinh viên được tiêm vaccine ở các tỉnh lại không đồng đều.
Liên quan đến vấn đề vaccine cho sinh viên, Đại học Kinh tế Quốc dân cho biết.
Trong thời gian qua, nhà trường chủ động phối hợp với lực lượng y tế tổ chức tiêm vaccine phòng COVID-19 cho cán bộ, giảng viên và một số sinh viên ở Hà Nội.
Dự kiến những sinh viên ở các tỉnh thành chưa tiêm sẽ được trường tổ chức đăng ký tiêm ngay sau khi đi học tập trung trở lại.
Hiện, nhà trường đã lên phương án sẵn sàng đón sinh viên quay trở lại trường học tập trung khi tình hình dịch bệnh ở Hà Nội đã cơ bản được kiểm soát.
Theo hướng dẫn mới nhất của Bộ Y tế về xét nghiệm COVID-19, không bắt buộc phải xét nghiệm tất cả các trường hợp.
Chỉ có hai nhóm cần xét nghiệm khi đi lại giữa các địa phương và trên địa bàn.
Theo đó, Bộ Y tế hướng dẫn không chỉ định xét nghiệm với việc đi lại của người dân, trừ trường hợp đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ 4 hoặc cách ly y tế vùng.
Nếu đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ 3, chỉ xét nghiệm trường hợp nghi ngờ mắc bệnh hoặc có chỉ định điều tra dịch tễ.
Hành khách tham gia giao thông, trừ vận tải đường hàng không và đường sắt, đáp ứng các yêu cầu sau: tuân thủ thông điệp 5K, khai báo y tế, thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 theo hướng dẫn của cơ quan thẩm quyền.
Chỉ yêu cầu xét nghiệm khi có nghi ngờ hoặc có chỉ định điều tra dịch tễ đến từ vùng có dịch ở cấp độ 3 và khách đến từ vùng có dịch ở cấp độ 4 hoặc cách ly y tế vùng.
Không yêu cầu xét nghiệm khi đi lại trong địa bàn.
Xét nghiệm hành khách trong các trường hợp có một trong các biểu hiện triệu chứng ho, sốt, mệt mỏi, đau họng, mất vị giác và khứu giác, khó thở.
Đề xuất bỏ quy định tiêm đủ vaccine covid mười chín mới được đi máy bay.
Đối với người đã tiêm đủ liều vaccine và người đã khỏi bệnh, chỉ xét nghiệm một trong các trường hợp khi có yêu cầu điều tra dịch tễ hoặc đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ 4 hoặc cách ly y tế vùng.
Việc xét nghiệm COVID-19 có giá trị trong vòng 72 giờ.
Với vận tải hàng không, tiếp tục thực hiện theo hướng dẫn tại quy định số 1776 QD BGTVT ngày 8 tháng 10 năm 2021 của Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Và quyết định 1786 QD BGTVT ngày 12 tháng 10 năm 2021 của Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Với vận tải đường sắt, tiếp tục thực hiện theo hướng dẫn tại quyết định số 1782 QĐ-BGTVT ngày 11 tháng 10 năm 2021 của Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Trường hợp cơ quan có thẩm quyền ban hành quy định mới về phòng chống dịch COVID-19.
Đối với các đối tượng áp dụng tại hướng dẫn tạm thời này thì thực hiện theo quy định mới.
Ngay sau khi Phú Thọ phát hiện 45 người nhiễm COVID-19, Sở Y tế tỉnh Lào Cai đã ra thông báo khẩn.
Yêu cầu người dân từng đến và về từ Phú Thọ từ ngày 10 tháng 10 trở lại đây chủ động khai báo y tế.
Hiện tại, diễn biến dịch COVID-19 tại tỉnh Phú Thọ rất phức tạp, đã xuất hiện các ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Sở Y tế tỉnh Lào Cai ban hành thông báo khẩn đề nghị những người dân đến hoặc về từ Phú Thọ từ ngày 10 tháng 10 đến nay.
Chủ động đến ngay trạm y tế gần nhất để khai báo y tế và lấy mẫu xét nghiệm.
Những người này phải tự cách ly tại nhà cho đến khi có kết quả xét nghiệm.
Cho đến chiều qua, 17 tháng 10, Lào Cai ghi nhận có thêm một người nhiễm covid mười chín.
Bệnh nhân covid mười chín mới nhất nằm trong số lao động về từ Bình Dương về đến Lào Cai trong ngày 15 tháng 10.
Và được lấy mẫu xét nghiệm sau khi vào khu cách ly tập trung.
Ngày 16 tháng 10, người này có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2.
Những ngày qua, Lào Cai tiếp tục ghi nhận nhiều lao động trở về từ các tỉnh phía Nam nhiễm covid mười chín.
Hiện tại, tỉnh có 17 bệnh nhân COVID-19 đang phải điều trị tại bệnh viện giã chiến.
Trong đó có 15 lao động về từ vùng dịch và hai nhân viên y tế bị lây nhiễm dịch.
Khi làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát trên cao tốc Hà Nội Lào Cai.
Còn tại Phú Thọ, sau nhiều ngày không có ca nhiễm COVID-19.
Đến ngày 17 tháng 10, địa phương này đã phát hiện 45 ca nhiễm.
Trong đó, nhiều trường hợp nhiễm COVID-19 là học sinh và một số ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Hiện tại chưa rõ nguồn lây, có lịch trình di chuyển rất phức tạp.
Vừa qua trên địa bàn tỉnh Bình Phước đã xuất hiện những thông tin.
Lực lượng chức năng dán niêm phong cửa xe ô tô của người dân.
Huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước cho biết đã chấn chỉnh, nhắc nhở không để xảy ra sự việc tương tự.
Ông Nguyễn Văn Lưu, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước cho biết.
Huyện đã chấn chỉnh, nhắc nhở không để xảy ra việc lực lượng chức năng.
Dán niêm phong cửa ô tô không cho người dân xuống xe khi đi qua Bình Phước.
Để kiểm soát dịch COVID-19, huyện Bù Đăng yêu cầu các chốt dán giấy ghi dòng chữ.
Tài xế và người đi cùng trên xe không được xuống xe trên địa bàn tỉnh Bình Phước.
Trong quá trình di chuyển về Bình Dương để nhận diện là xe quá cảnh.
Giấy này được dán trước đầu xe hoặc đuôi xe nhằm không gây cản trở cho người dân.
Cho nên trường hợp niêm phong ngay cửa xe mà báo chí đưa tin là cá biệt.
Vụ việc dán niêm phong cửa xe ô tô xảy ra vào ngày 10 tháng 10 vừa qua.
Một người phụ nữ ngụ huyện Phú Giáo, Bình Dương lái xe từ Lâm Đồng qua Bình Phước để về Bình Dương.
Khi đến chốt, người này không đủ điều kiện được vào địa bàn.
Nhưng do gia đình có người thân đang hấp hối nên lực lượng trực chốt đã linh động để họ được về thăm.
Đồng thời dán niêm phong cửa xe ô tô. Người này cũng đã cam kết đi thẳng qua Bình Phước.
Và trong quá trình di chuyển không dừng đỗ trên địa bàn.
Sau sự việc trên, Ủy ban nhân dân huyện Bù Đăng đã nhắc nhở lực lượng trực các chốt kiểm soát dịch.
Và sẽ có cách quản lý phù hợp, vừa đảm bảo người dân đi lại thuận tiện, vừa phòng chống dịch.
Trong lúc dịch bệnh ở nhiều tỉnh miền Tây có dấu hiệu tạm lắng.
Thì hai tỉnh Sóc Trăng và Cà Mau lại trở thành điểm nóng.
Khi vượt lên dẫn đầu số ca mắc COVID-19 trong khu vực.
Thời gian qua, dòng người từ các tỉnh thành trở về hai tỉnh Sóc Trăng và Cà Mau quá nhiều.
Trong đó có nhiều người nhiễm covid mười chín.
Theo Sở Y tế tỉnh Cà Mau, tính từ đợt dịch lần thứ tư đến ngày 1 tháng 10.
Tỉnh Cà Mau chỉ ghi nhận 369 ca.
Là một trong những địa phương có số ca mắc COVID-19 thấp nhất ở đồng bằng sông Cửu Long.
Tuy nhiên, từ sau ngày 1 tháng 10 đến nay.
Số ca mắc của tỉnh Cà Mau nhanh chóng vượt qua mức 1.000 ca.
Chủ yếu là người từ các tỉnh vùng dịch trở về.
Qua thống kê, từ ngày 1 tháng 10, có hơn 30.000 người từ các tỉnh về Cà Mau tránh dịch.
Tương tự, tại Sóc Trăng, đến nay đã có khoảng 40.000 người về từ thành phố Hồ Chí Minh.
Và các tỉnh thành Đông Nam Bộ.
Trong số này có nhiều người mắc COVID-19, đẩy số ca mắc mới của tỉnh này tăng mạnh.
Trong những ngày qua, mỗi ngày Sóc Trăng ghi nhận hơn 200 ca mắc mới.
Có hôm lên đến 271 ca.
Theo Sở Y tế tỉnh Sóc Trăng, tính đến ngày 16 tháng 10.
Sóc Trăng có 3.338 ca mắc covid.
19 ở 11 huyện, thị xã, thành phố của tỉnh.
Nhiều nhất là huyện Trần Đề.
Do có liên quan đến một công ty thủy sản tại xã Tài Văn với 1.072 ca.
Kế đến thị xã Vĩnh Châu với 776 ca.
Huyện Mỹ Xuyên 489 ca.
Theo Sở Y tế tỉnh Sóc Trăng, hầu hết ca mắc mới là những trường hợp F1.
Và về từ vùng dịch.
Tất cả đều đã được quản lý trước đó.
Ông Trần Văn Lâu, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Sóc Trăng cho biết.
Tuy các giải pháp phòng chống dịch đã được triển khai thực hiện đúng hướng.
Hiệu quả, cơ bản được kiểm soát.
Nhưng diễn biến dịch bệnh vẫn còn phức tạp.
Số ca nhiễm covid mười chín phát hiện qua sàng lọc cộng đồng vẫn còn.
Tại Cà Mau, trước diễn biến số ca mắc COVID-19 đang leo thang.
Tỉnh này đã kích hoạt tất cả các bệnh viện dã chiến.
Và thực hiện biện pháp phòng chống dịch COVID-19 ở mức cao nhất.
Trước đó, ca bệnh tăng nhanh.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tỉnh.
Kích hoạt 5 bệnh viện dã chiến.
Và chuẩn bị chuyển đổi công năng bệnh viện huyện Phú Tân.
Và Ngọc Hiển thành bệnh viện giã chiến số 6 và 7.
nâng tổng công suất tiếp nhận điều trị covid mười chín
Lên 1.700 giường.
Việc đi lại của người dân giữa hai tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh.
Thuận lợi hơn sau khi cơ quan chức năng.
Không yêu cầu kiểm tra giấy xét nghiệm.
Dù tiêm vaccine hay chưa.

tài chốt kiểm soát dịch covid mười chín
Tại trạm thu phí cầu Bến Thủy 1 và cầu Bến Thủy 2.
Nối hai tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh.
Lượng người qua lại đông hơn so với những ngày trước đó.
Nhiều người dân vui mừng khi lực lượng kiểm soát chốt.
Không yêu cầu kiểm tra giấy xét nghiệm covid mười chín.
Theo quy định mới nhất từ Trung tâm Chỉ huy.
Phòng chống dịch COVID-19 tỉnh.
Người dân vào tỉnh Nghệ An không yêu cầu xuất trình kết quả xét nghiệm.
Chỉ thực hiện xét nghiệm người đến từ địa bàn.
Có dịch cấp 4 hoặc cách ly y tế vùng.
Trường hợp nghi ngờ hoặc có chỉ định điều tra dịch tễ.
Đến từ địa bàn có dịch cấp độ ba.
Và 19 tỉnh thành phía Nam.
Một cán bộ cảnh sát giao thông làm nhiệm vụ.
Tại chốt cầu Bến Thủy 1 cho hay.
Do không phải xuất trình giấy xét nghiệm sars cov hai.
Nên sáng nay người dân ra vào thành phố Vinh khá đông.
Hiện chốt kiểm soát dịch huyện Nghi Xuân, Hà Tĩnh.
Cũng chỉ yêu cầu người dân khai báo y tế.
Và cấp một bản cam kết về lịch trình đi.
Đến địa điểm trong tỉnh.
Lực lượng trực chốt chỉ dừng xe.
Kiểm tra người từ các tỉnh thành phía Nam đi qua.
Trong khi đó, dù đã được khôi phục chạy thử lại 4 ngày.
Nhưng tuyến xe buýt thành phố Vinh, Hà Tĩnh.
Vẫn ít khách do vướng quy định hành khách trên xe.
Phải có giấy xét nghiệm.
Bản tin toàn cảnh Covid chiều 18 tháng 10.
Xin được kết thúc tại đây.
Hãy nhớ bấm like và theo dõi kênh YouTube.
Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Để cập nhật những thông tin mới và chính xác nhất.
Xin kính chào.